Vào dịp cuối năm, nhiều sự kiện lớn được tổ chức, nhất là sự kiện nơi công cộng, thu hút hàng nghìn người tham dự.
Đây cũng là điều kiện để các đối tượng xấu trà trộn thực hiện các hành vi phạm tội.
Trong đó phải kể đến tình trạng các đối tượng ra tay móc túi, cướp giật dây chuyền của chị em phụ nữ.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tổ chức chương trình nghệ thuật chào mừng năm mới 2024.
Tại công viên Dương Tử Giang đã thu hút hơn 10.000 người dân tới xem.
Chỉ trong thời gian ngắn, các đối tượng đã giàn cảnh giật dây chuyền của nhiều chị em phụ nữ.
Khi đang tham gia xem biểu diễn nghệ thuật tại sự kiện này.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng lúc người dân mất cảnh giác.
Đã ra tay giật dây chuyền với phương thức đối tượng trước giật xong truyền tay nhau cho các đối tượng bên cạnh.
Điều này khiến cho nạn nhân có phát hiện thì cũng khó bắt quả tang.
Vì không kịp quan sát thấy tài sản của mình nằm trên tay đối tượng nào.
Tết sắp tới gần, do đó trên địa bàn tỉnh sẽ diễn ra nhiều.
Hoạt động lễ hội. Vì vậy, công tác phòng ngừa và tập trung đấu tranh với loại tội phạm này.
Đang được cơ quan chức năng tích cực thực hiện.
Chống tội phạm trong dịp Tết thì lực lượng trinh sát hình sự đã tăng cường cái việc là rà soát từng cái đối tượng, nhất là các đối tượng từ địa phương khác đến hoặc các đối tượng truy nã đến địa bàn để lẫn trốn trong dịp Tết. Cái thứ nhất, cái thứ hai là về cái việc tuần tra, cái việc tuần tra là thường xuyên liên tục. Mặc dù lực lượng công an đã chủ động triển khai các biện pháp tuyên truyền phòng ngừa.
Để đấu tranh với loại tội phạm trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản trong dịp cuối năm.
Nhưng một số người dân vẫn còn lơ là, mất cảnh giác.
Nên bọn tội phạm đã có cơ hội thực hiện hành vi phạm tội.
Do đó, cơ quan công an khuyến cáo người dân khi tham dự sự kiện đông người nơi công cộng.
Cần cẩn trọng hơn trong việc bảo vệ tài sản của mình.
Tuyệt đối không đeo dây chuyền, bông tai cũng như các tài sản có giá trị.
Khi tham gia các sự kiện đông người, nhất là vào ban đêm.
Vì đây là điều kiện thuận lợi cho các đối tượng thực hiện hành vi móc túi, cướp, cướp giật tài sản.